Thành phố Cần Thơ vừa đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ phát triển thành đô thị thông minh đầu tiên của khu vực Tây Nam Bộ.
Đồng thời phấn đấu đưa toàn bộ 36 xã của thành phố đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2020.
Theo Bộ Chỉ số Thịnh vượng Đô thị của Liên Hợp Quốc, chỉ số thịnh vượng chung của thành phố Cần Thơ là 66,78 trên 100.
Trong đó thành phố có 32 trên 62 tiêu chí được xếp ở mức phát triển cơ bản.
Tức ngưỡng tối thiểu để được công nhận là đô thị thịnh vượng.
Và 30 trên 62 tiêu chí được xếp ở mức phát triển mở rộng.
Bao gồm những khía cạnh về hạ tầng, công nghệ thông tin, bình đẳng kinh tế, hòa nhập xã hội và chất lượng môi trường.
Mục tiêu hướng tới là thành phố đang tiến hành thiết lập các nền tảng công nghệ dùng chung cho đô thị thông minh.
Nhằm triển khai xây dựng mô hình chính quyền số với năng lực xử lý, khả năng lưu trữ, mức độ an toàn, bảo mật dữ liệu.
Thành phố Cần Thơ cũng đề ra mục tiêu trong năm 2019 sẽ công nhận thêm 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đưa tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới lên 36 trên 36 xã, đạt 100% kế hoạch, trước một năm so với nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Cần Thơ đề ra.
Để hoàn thành kế hoạch đề ra, thành phố sẽ đẩy nhanh thực hiện các dự án, chương trình hỗ trợ phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Nhất là dồn sức thực hiện lồng ghép các chương trình, mục tiêu dự án phát triển kinh tế xã hội.
Để đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ở khu vực nông thôn như giao thông, giáo dục, y tế, văn hóa.
Kết hợp với việc nâng chất các tiêu chí nông thôn mới đã đạt được trước đây.